Hoạt động tín dụng đen tại Quảng Bình diễn biến hết sức phức tạp và có chiều hướng gia tăng, gây lo lắng bức xúc trong nhân dân.
Các đối tượng hoạt động khá tinh vi nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Tuy nhiên, chỉ trong thời gian ngắn, lực lượng công an tỉnh đã lập chuyên án đấu tranh, khám xét và bắt giữ nhiều đối tượng.
Triệt xóa nhiều ổ nhóm cho vay lãi nặng trên địa bàn, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đây là một trong những nạn nhân của đối tượng cho vay nặng lãi trên địa bàn thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Thấy lời quảng cáo qua tờ rơi, hỗ trợ vốn kinh doanh với hình thức tín chấp.
Cùng với việc đang gặp khó khăn về kinh tế, nên người phụ nữ này đã liên hệ và vay tiền từ các đối tượng cho vay nặng lãi. Chị bóc 10 triệu là hắn trừ 1 triệu phí, vậy là hắn thu ngày đầu và ngày cuối là 2 ngày là hết 1 triệu nữa là 2 triệu. Còn mình cầm về.
Với vỏ bọc là doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ, hỗ trợ tài chính.
Các đối tượng chủ động tìm đến những người có nhu cầu vay vốn thông qua quảng cáo trên tờ rơi để tiếp thị.
Qua mạng xã hội, gửi tin nhắn bằng sim giác.
Các đối tượng không cần thế chấp, chỉ cần có chứng minh nhân dân hoặc hộ khẩu photo là tiền tới tay người tiêu dùng.
Giấy tờ vay nợ không thể hiện lãi suất.
Hỗ trợ tư vấn. Sau đó là nếu khách đồng ý vay thì bọn em sẽ cho vay.

Thì là cứ 6 giờ chiều là phải có mặt để đóng tiền cho bọn em tại quán.
Thì bọn em yêu cầu là chứng minh hộ khẩu.
Theo Công an tỉnh Quảng Bình, hiện trên địa bàn tỉnh có khoảng hơn 44 nhóm với trên 277 đối tượng.
Trong đó có hơn 10 nhóm với gần 60 đối tượng, chủ yếu là người ngoại tỉnh đến Quảng Bình thuê nhà trọ để hoạt động cho vay nặng lãi. Thứ nhất là cái quá trình giao dịch là bọn chúng không thể hiện về bằng các cái giấy tờ chứng từ về mặt pháp lý ấy, thì nó chỉ bằng hợp đồng bằng miệng, nên khó khăn trong cái việc thu thập tài liệu chứng cứ. Cái thứ hai nữa là cái hoạt động của chúng là tinh vi, trá hình, có thể là viết bằng các cái.
Văn bản giấy tờ là như là các dịch vụ thuê xe, rồi các cái dịch vụ khác để mà lồng vào đó để mà hoạt động cái tín dụng đen.
Nhằm kiên quyết đấu tranh với hoạt động tín dụng đen.
Thời gian vừa qua, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình đã xác lập chuyên án và triệu tập 43 đối tượng để đấu tranh.
Bước đầu các đối tượng đã thừa nhận hành vi cho vay nặng lãi trên địa bàn với mức lãi suất cho vay từ 120% đến 365% một năm.
Các cơ quan chức năng đã có quyết định khởi.
Tố vụ án, khởi tố một số bị can về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự để tiếp tục điều tra làm rõ.